Hàng chục hecta đất canh tác của người dân bỗng nhiên bị chính quyền thu hồi để nhường chỗ cho.
Một số cá nhân thuê thầu từ 5 đến 20 năm nhằm thực hiện cái được gọi là phương án sản xuất nông nghiệp.
Vậy nhưng sản xuất nông nghiệp thì chẳng thấy đâu. Ngoài những công trình kiên cố.
Kín cổng cao tường, nội bất xuất, ngoại bất nhập. Sự thật đằng sau điều lạ lùng này là gì?
Đây là khu đất được người dân gọi là Hồ Dâu, rộng hàng chục hecta tại xã Xuân Canh, huyện.
Đông Anh, Hà Nội. Khu vực này chỉ cách trung tâm thành phố Hà Nội duy nhất một cây cầu Nhật Tân.
Và được đánh giá là khu đất có giá trị kinh tế cao trong tương lai, bởi chỉ 1-2 năm nữa.
Huyện Đông Anh sẽ được nâng lên thành quận Đông Anh thuộc thành phố Hà Nội. Người dân ở đây chưa.
Kịp vui mừng thì bất ngờ nhận được thông tin chính quyền Ủy ban nhân dân xã Xuân Canh.
Ra thông báo thu hồi toàn bộ số đất này của người dân để xã hội hóa cho một số cá nhân thuê từ 5.
Đến 20 năm. Đất của chúng tôi là ngày xưa là đất hồ trên, là ở cột tiêu chạy lên khu Tầm Xá, là đất của chúng.
Hồ chúng tôi là liền với cái sông ngòi sông, cái sông nhánh sông chạy lên tận chân cầu Thăng Long.
Ra về dưới thì ra tận sông Hồng. Trong khi đó thì là chính quyền thôn xã thu lại bảo để làm dâu nuôi.
Mà trong đó thì một thời gian thì là cùng với các hộ là tập trung là câu kết với nhau là xã.
Với thôn là bán hết cả đất của chúng tôi đi. Hiện nay là dân chúng tôi không có đất trồng trọt mà làm các.
Nhà rồi xây dựng rồi lấp hết cả dòng sông liền với hồ của chúng tôi, lấp hết cả. Đây đất của dân.
Tôi đang đẹp đẽ, đang vuông vắn này, họ đào, họ khuấy lên, họ làm như này, họ làm rồi lòng sông của.
Dân tôi họ cũng lấp hết. Xưa nay là cái dòng sông nó chảy các bác ạ, mưa to gió lớn bão bùng kể cả.
Có đầy ngập ngập ngập sông trong nữa, ngập hết cả các ruộng của hoa màu chúng tôi. Nhưng mà 2 ngày.
Sau nước lại rút đi, dân tôi lại vẫn được hoa màu sống vẫn lại được hưởng. Nhưng từ khi cán bộ bây
Làm cái điều này là thực sự rằng dân mang lại cuộc sống của dân khó khăn quá. Người dân chưa.
Khỏi hoang mang trước thông báo thu hồi đất của chính quyền thì khó hiểu hơn là cách chính quyền.
Ủy ban nhân dân xã Xuân Canh đền bù hoa màu, hỗ trợ người dân lại không theo bất cứ một quy định, quyết.
Định nào. Mỗi ngày một giá, chính quyền cứ thế tự ngã giá, mặc cả với người dân như đi chợ. Cũng vì thế mà.
Giá đền bù chẳng nhà nào giống nhà nào. Lạ lùng hơn, mọi giao dịch, thỏa thuận nhận tiền đền bù hỗ trợ.
Giữa chính quyền và người dân đều không có bất kỳ một loại giấy tờ biên nhận nào làm chứng.
Năm lần bảy lượt các thôn này là chính quyền địa phương thôn này này, tức là họ tức là cứ chiêu lệ ngoài.
Ngoài chùa thì bây giờ họp mới cả khi nói bảo là đất cát thu hồi thế nọ thế khác, bây giờ các ông.
Không có giấy tờ, các ông thế nọ kia rồi 2.000 một mét vuông, 20.000 mét vuông. Thế chẳng biết là.
Quy vào rồi nó dồn hết lần này họp lần kia họp, rồi lần cuối cùng thì nó bắt đầu là ra bảo là.
Ra giá rồi mới đầu 30.000, 20.000 rồi 50.000, 50.000 rồi gọi ra ngoài ký tất cả, gọi bằng lượt tất cả ra.
Ký vào rồi trả tiền chứ không có giấy tờ gì, không có giấy tờ gì để biên lai.
Nhau gì cả. Ta đến người ta bảo là thôi mỗi người cầm cái xe máy đẹp đi, không phải nói năng gì và người ta.
Đưa tiền mà mua xe máy. Thế tôi bảo là xe máy là thế nào mà xe máy? Chúng tôi bỏ công sức.
Ra làm ăn vất vả, bây giờ không thu mất không hết cả chúng tôi mà cũng bỏ xe máy. Chứ sao xe máy.
Triệu à? Đấy, thế vào đầu 20% chúng tôi không nghe, thế đến lúc ở 30%. Thế.
Cho tất cả đồng tình bảo 50% thì chúng tôi nghe thì bây giờ ra và gọi chúng tôi ra.
Lấy tiền ở ngoài chùa, thế là mỗi người cầm ngần ấy tiền về, còn không giấy tờ, không có trao.
Chung cái gì bảo là nọ kia. Qua tìm hiểu, phóng viên được biết số đất chính quyền Ủy ban nhân dân xã.
Xuân Canh thu hồi của người dân là để xã hội hóa cho một số cá nhân thuê phát triển sản xuất.
Nghiệp theo hướng tập trung, quy mô. Trong các quyết định cho thuê đất của xã Xuân Canh và huyện Đông.
Anh thì những cá nhân này được thuê từ 5 đến 20 năm để trồng cây ăn quả lâu năm và làm chuồng trại.
Chăn nuôi gia súc gia cầm.
Vậy nhưng, thực tế phóng viên ghi nhận những khu vực này đều được xây kín cổng cao tường, nội bất.
Xuất, ngoại bất nhập, phía trong là những căn nhà kiên cố. Nhìn từ trên cao có thể thấy, ngoài trồng một.
Số cây ăn quả ra thì dường như ở đây không có bất kỳ hoạt động nuôi trồng, sản xuất nông nghiệp nào.
Bất ngờ hơn, phóng viên ghi nhận trên khu đất sản xuất nông nghiệp này lại tồn tại một trạm trộn.
Bê tông quy mô lớn với hàng chục đầu xe các loại. Tuy nhiên, không có bất kỳ biểu hiện.
Hay thông tin gì về hoạt động của doanh nghiệp. Trước vấn đề trên, phóng viên INT.
Ban nhân dân huyện Đông Anh số.
1292 QĐ-UBND thì khu vực.
Trạm trộn bê tông này.
Được một người tên Chu Đình Huế thuê lại với diện tích.
có hay không được chính quyền ủy ban nhân dân xã xuân canh biết
Tin trong hồ sơ thì khu vực này.
Nhẽ ra phải là nơi trồng cây ăn quả, chăn nuôi gà, trồng nấm.
Điều này không khỏi đặt ra dấu hỏi, có hay không việc chính quyền Ủy ban nhân dân xã Xuân Canh biết nhưng không xử lý vi phạm? Và vì sao Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh lại có thể cho một cá nhân như vậy thuê đất đến 20 năm?
Chỗ khu vực cái bãi Hồ Dâu trước đây.
Và bãi bồi ven sông là những diện tích đất có giao.
Khi mà trồng dâu nuôi tằm thì cũng không đạt được cái mục đích.
Thôn xã cũng đã xây dựng đề án.
Đề xuất đề nghị với Ủy ban huyện Đông Anh.
Để cho các hộ ký hợp đồng thuê đất.
Để sản xuất nông nghiệp, phát triển chăn nuôi.
Tất cả cái khu vực đó là toàn bộ là các hộ gia đình.
Không có doanh nghiệp nào thuê cả.
Mà toàn bộ là người của địa phương.
Các hộ gia đình.
Để thuê thầu đất của tập thể.
Để phát triển sản xuất nông nghiệp.
Có một số những hộ mà đã có làm nó sai với mục đích.
Và vượt quá những cái hạn mức trong được phép.
Xây dựng thì anh em tôi đã lập biên bản.
Yêu cầu xử lý, yêu cầu gia đình có cam kết.
Và gia đình tự tháo dỡ giải tỏa.
Và trong thời gian tới.
Thì anh em tôi cũng sẽ tiếp tục bám sát.
Và cũng sẽ yêu cầu các hộ.
Thực hiện theo đúng cái.
Dự án, phương án đã được thực hiện.
Phê duyệt về sản xuất nông nghiệp.
Trước những gì Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Xuân Canh.
Trả lời phóng viên.
Có thể thấy, vấn đề không đơn giản.
Chỉ dừng lại ở việc chính quyền thu hồi đất.
Của người dân để xã hội hóa.
Cho một số cá nhân thuê đất sản xuất nông nghiệp.
Vậy đằng sau đó.
Liệu có phải là lợi ích nhóm hay không?
Để trả lời câu hỏi này.
Phóng viên đã đến Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh.
Trong buổi làm việc với phóng viên, ông.
Hoàng Hải Đăng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh.
Đã ghi nhận tình hình trên.
Ngay trong ngày.
Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh cũng đã đưa ra văn bản.
1379 gửi Ban nhân dân xã Xuân Canh yêu cầu.
Kiểm tra xác minh các nội dung nêu trên.
Và báo cáo về Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh.
Trước ngày 5 tháng 10 năm 2018.
Trước thông tin trên.
Phóng viên INTV sẽ tiếp tục bám sát vụ việc.
Và phản ánh sớm nhất đến quý vị khán giả.